Với sự nỗ lực của lực lượng chức năng, chỉ trong thời gian ngắn.
Bốn người dân mắc kẹt trong đám cháy ở thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã được đưa ra ngoài an toàn.
Vụ cháy xảy ra vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 2.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận tin báo cháy tại cửa hàng kinh doanh quần áo Linh Phong Kít của hộ kinh doanh Nguyễn Thị Mỹ Linh.
Chú phường Hưng Trí, thị xã Kỳ Anh.
Hai xe chữa cháy, một máy bơm chữa cháy cùng 20 cán bộ chiến sĩ đã được khẩn trương điều động đến hiện trường.
Kịp thời giải cứu bốn người mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Hiện đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản ước.